Xin kính chào quý vị và các bạn.
Khối không khí lạnh đang suy yếu và lệch đông, chính vì vậy tại Bắc Bộ, hiện tượng nhiều mây và sương mù tiếp tục xuất hiện nhiều nơi vào thời điểm đêm và sáng sớm.
Còn ban ngày, tại khu vực phía Đông Bắc Bộ có nắng từ nay cho đến ngày 11, vì vậy nhiệt độ sẽ tăng nhẹ, dao động ở mức là 25 đến 28 độ, có nơi cao hơn.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, thời tiết trong 3 ngày tới tương đồng như là khu vực phía Đông, có sương mù về đêm và sáng sớm.
Riêng khu vực các tỉnh như Lai Châu hay là Điện Biên, cho đêm nay và sáng ngày mai có khả năng xuất hiện mưa rào và dông.
Do có sự hội tụ gió trên cao gây ra. Ngày trời nắng ấm với nhiệt độ trên cả khu vực tăng lên mức là 25 đến 28 độ.
Đối với các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong 3 ngày tới, đêm và sáng nhiều mây, có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Ban ngày trời sẽ có nắng nhiều hơn, mưa có chăng cũng chỉ xuất hiện cục bộ vài nơi với lượng không đáng kể.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày đạt ở ngưỡng là gần 30 độ.
Phía Bắc đêm và sáng sớm trở rét nhẹ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận, thời tiết vẫn khá ổn định, phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Có chăng chỉ xuất hiện mưa rông cục bộ vào lúc chiều tối.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại khu vực này đạt ở mức là 27 đến 30 độ, phía Nam cao hơn.
Đối với các tỉnh vùng cao Tây Nguyên, thời tiết phổ biến ít mưa, chủ yếu xảy ra về chiều tối và đêm, ngày nắng.
Về đêm và sáng trời rét nhẹ, nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới ở mức là 27 đến 30 độ.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ, trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới, thời tiết chủ yếu là ít mưa, chỉ có mưa rông vài nơi trong thời điểm chiều tối và đêm.
Ngày nắng oi với nhiệt độ khá cao, trưa chiều là từ 31 đến.